Đã sử dụng rượu bia nhưng vẫn điều khiển phương tiện ô tô và gây tai nạn.
Trần Hoài Thanh, trú tại thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an thị xã Tân Châu, tỉnh An Giang khởi tố.
Và ra lệnh tạm giam về hành vi vi phạm quy định về tham gia giao thông đường bộ.
Vụ việc xảy ra vào tối ngày 19 tháng 12 năm 2022, sau khi ăn nhậu với bạn, Thanh điều khiển xe ô tô đến khu vực phường Long Phú.
Thị xã Tân Châu. Do thiếu quan sát, Thành đã điều khiển ô tô cán qua người ông Nguyễn Minh Quy, chú tại huyện Thoại Sơn.
Đang nằm trên đường do bị tai nạn tự ngã trước đó. Xe ô tô kéo lê ông Quy dưới gầm một đoạn khoảng 70 mét mới dừng lại.
Sau khi phát hiện ông Quy nằm bất tỉnh dưới gầm xe, Thành đã chi hô người dân đến giúp đưa ông Quy đến bệnh viện cấp cứu.
Được biết tỷ lệ thương tích của nạn nhân là 70.